Và trang 7 có bài viết Khởi nghiệp Vinaca thực ra đa cấp. Trong khi các ngành chức năng đang tiếp tục làm rõ những mập mờ về sản phẩm của công ty Vinaca.
Thì các chi nhánh của đơn vị này tiếp tục được khai trương ở nhiều tỉnh thành phía Nam.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Các chi nhánh này tuyển khởi nghiệp viên thông qua các mạng lưới khởi nghiệp tuyến dưới.
Giống như đa cấp.
Điều kiện tiên quyết để tham gia khóa học là phải nộp quỹ 5 triệu đồng.
Nguy cơ cháy chung cư cao do sử dụng điện không an toàn là bài viết được đăng trên trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Hơn 70% số vụ cháy xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh trong những năm gần đây.
Có nguyên nhân xuất phát từ các vi phạm trong sử dụng điện của người dân.
Đây là con số đáng lo ngại.
Song hiện nay chính quyền địa phương và ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp ngăn chặn hiệu quả.
Trong khi đó, số vụ cháy do điện và lỗi vi phạm phòng cháy chữa cháy.
Trong sử dụng điện sinh hoạt đang tăng cao, tập trung nhiều nhất là ở các trung cư cũ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.